Bộ đội biên phòng Quảng Bình sát cánh cùng nhân dân trên biên giới ứng phó với mưa lũ.
Trong các ngày 16, 17 tháng 10, tỉnh Quảng Bình đã có mưa to đến rất to.
Các sông suối địa bàn trên khu vực biên giới nước lũ dâng cao tràn ngầm.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở gây chia cắt cục bộ, các đồn biên phòng đã cử lực lượng, phương tiện hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.
Trên nhánh Tây đường Hồ Chí Minh và các đoạn đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Đường vào các bản làng trên biên giới nhiều nơi bị ngập sâu và sạt lở gây ách tắc giao thông và chia cắt cục bộ.
Từ tình hình trên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình chỉ đạo các đơn vị tiếp tục theo dõi và thông báo tình hình mưa lũ đến từng hộ gia đình.
Đồng thời nắm chắc tình hình nhân dân, triển khai lực lượng, phương tiện kịp thời hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.
Kịp thời di rời những gia đình có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đến nơi an toàn.
Không để dân đói, rét, tổ chức canh gác, cảnh báo các điểm ngập lụt, sạt lở, bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Vào khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 10, đò của ông Hoàng Tuấn Anh, sinh năm 1992 ở thôn Liên Xuân.
Trong quá trình di chuyển bị chìm tại khúc sông qua bản Trân Trọng, xã Trường Sơn.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Làng Mô đã cử 5 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với chính quyền địa phương, bà con nhân dân tham gia kịp thời cứu nạn.
Và đã đưa ông Anh vào bờ an toàn, đồng thời cố định phương tiện, chờ lũ rút sẽ trục vớt.
Tại các điểm có nguy cơ ngập lụt, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Sáng nay, đồn biên phòng Làng Ho đã vận động và giúp đỡ 9 hộ trên 54 khẩu.
Ở bản Mít Cát, Ho Dung, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy có nguy cơ bị ngập lụt, sạt lở đến vị trí an toàn.